Để đảm bảo an toàn hồ đập trước mùa mưa lũ, Sở Công Thương tỉnh Phú Yên đã mở đợt kiểm tra và đánh giá việc chủ động triển khai.
Cũng như là hoàn thiện công tác ứng phó với thiên tai tại các công trình thủy điện.
Qua kiểm tra trực tiếp các hạng mục tại 5 công trình thủy điện, đoàn kiểm tra chưa thấy dấu hiệu bất thường.
Các nhà máy đang vận hành ổn định an toàn.
Tuy nhiên, để chủ động ứng phó với thời tiết phức tạp, Sở Công Thương tỉnh Phú Yên yêu cầu.
Chủ đầu tư cũng như các đơn vị quản lý, vận hành các nhà máy thủy điện phải theo dõi chặt chẽ thời tiết.
Cập nhật kịp thời các bản tin dự báo khí tượng thủy văn, lưu lượng mưa trên lưu vực hồ chứa.
Tính toán mực nước hồ, lưu lượng đến hồ để vận hành hồ chứa hợp lý, hạn chế thiệt hại ở hạ du khi có lũ lớn.
Ngoài ra, để phát huy hiệu quả điều tiết nước chống lũ, các nhà máy thủy điện cũng cần phải chủ động chia sẻ số liệu đo mưa tự động.
Thực hiện nghiêm chế độ cung cấp thông tin, báo cáo công tác vận hành hồ chứa trước, trong và sau mùa mưa lũ.
Cho các cơ quan, đơn vị và địa phương để kịp thời ứng phó.